Thưa quý vị, sau đây là một thông tin vui đối với du lịch nước ta và đặc biệt là với ngành du lịch tại Ninh Bình.
Tờ Daily Mail, chuyên trang du lịch của Anh, vừa công bố Ninh Bình đứng vị trí thứ tư trong top 10 kỳ quan mới thế giới ít đám đông.
Dựa trên các tiêu chí về vẻ đẹp, sự tráng lệ và mức độ gây ấn tượng với du khách.
Tờ Daily Mail của Anh dẫn lời các chuyên gia tư vấn du khách nên đặt tour tới các điểm đến đang nổi lên.
Như những kỳ quan mới của thế giới. Trong đó Ninh Bình được các chuyên gia đánh giá không kém gì điểm đến nổi tiếng Vịnh Hạ Long.
Được sông đáy bao quanh cùng đa dạng các loại hình thờ tự như lăng tẩm, đền, miếu, phủ, chùa và khung cảnh nông trang yên bình.
Cảnh quan sông nước, các cánh đồng lúa chín vàng.
Đây không phải lần đầu báo chí nước ngoài dành lời khen ngợi cho Ninh Bình. Trước đó, địa phương này đã nhiều lần xếp hạng cao.
Trong danh sách bình chọn của nhiều chuyên trang du lịch quốc tế uy tín.
Để tiếp tục nâng cao thương hiệu trên bản đồ du lịch trong nước và quốc tế, Ninh Bình đang đẩy mạnh đào tạo.
Bồi dưỡng nâng cao chất lượng nguồn nhân lực, làm mới sản phẩm, bảo đảm an ninh trật tự, vệ sinh môi trường.
Văn minh văn hóa du lịch, góp phần xây dựng hình ảnh con người cố đô hiền hòa, thân thiện và mến khách.
Ngày 12 tháng 4 tại Hà Nội, Hiệp hội Du lịch Việt Nam tổ chức diễn đàn Du lịch Việt Nam chuyển đổi xanh để phát triển bền vững.
Đây là một trong những nỗ lực cụ thể của ngành du lịch nhằm thực hiện chỉ đạo của Chính phủ và Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch.
Trong việc chủ động vận động các doanh nghiệp du lịch cả nước thực hiện chuyển đổi xanh để chung tay bảo vệ môi trường.
Bảo đảm phát triển du lịch Việt Nam trở thành ngành kinh tế xanh, phát triển bền vững.
Trong quyết định 882, Thủ tướng ban hành kế hoạch hành động quốc gia về tăng trưởng xanh giai đoạn 2021-2025.
Đặc biệt là trong nghị quyết số 82 của Chính phủ về các nhiệm vụ giải.
Pháp chủ yếu, đẩy nhanh phục hồi, tăng tốc phát triển du lịch hiệu quả bền vững.
Chính phủ đã chỉ đạo ngành du lịch xây dựng và triển khai chương trình hành động du lịch xanh giai đoạn 2023-2025.
Như vậy, yêu cầu chuyển đổi xanh trong du lịch đã được chính phủ khuyến khích ngành du lịch triển khai.
Là một trong những hoạt động quan trọng nằm trong khuôn khổ Hội chợ du lịch quốc tế Việt Nam 2000.
Diễn đàn du lịch Việt Nam chuyển đổi xanh để phát triển bền vững là một cơ hội để những người làm du lịch.
Trao đổi và thảo luận những nội dung cơ bản của chuyển đổi xanh trong lĩnh vực du lịch.
Về các giải pháp triển khai, về trách nhiệm và sự vào cuộc của các bên liên quan trong việc đưa du lịch Việt Nam.
Trở thành ngành kinh tế xanh, kinh tế tuần hoàn, nâng cao vị thế của du lịch Việt Nam.
Nâng cao sự tăng trưởng của các doanh nghiệp và đời sống của hàng triệu lao động trong lĩnh vực du lịch.
Vừa qua tại Hà Nội, Liên hội Đào tạo Du lịch Việt Nam phối hợp với các bên liên quan.
Tổ chức hội thảo khoa học quốc tế, đào tạo và sử dụng nguồn nhân lực du lịch chuẩn quốc tế giai đoạn hiện nay.
Hội thảo thu hút được sự quan tâm của đông đảo người làm du lịch, các cơ quan đơn vị trong ngành du lịch.
Nhằm thống nhất đưa ra các giải pháp để đáp ứng đòi hỏi chất lượng nguồn nhân lực ngày càng cao trong thời kỳ mới.
Tính đến thời điểm hiện tại, cả nước hiện có 195 cơ sở đào tạo du lịch, gồm 65 trường đại học có các khoa du lịch.
Trường cao đẳng, 71 trường trung cấp và 4 trung tâm đào tạo nghề.
Trình độ kỹ năng nghiệp vụ nguồn nhân lực luôn là yếu tố quyết định sự phát triển của du lịch trong bất cứ bối cảnh nào.
Đứng trước những nhu cầu, xu hướng du lịch mới hình thành sau những tác động của đại dịch Covid-19.
Du lịch Việt Nam muốn phát triển càng cần chú trọng nâng cao chất lượng nguồn nhân lực.
Vì vậy, hội thảo quốc tế đào tạo và sử dụng nguồn nhân lực du lịch chuẩn quốc tế trong giai đoạn hiện nay.
Là một cơ hội để ngành du lịch, ngành đào tạo nhân sự du lịch, đơn vị sử dụng lao động du lịch.
Cùng nhau đánh giá tình hình và tìm giải pháp cho vấn đề này.
Thời gian qua, với sự phục hồi của hoạt động du lịch, các doanh nghiệp lữ hành quay trở lại thị trường.
Và đăng ký mới tăng mạnh. Điều này đòi hỏi các doanh nghiệp du lịch cần chuẩn bị đủ nguồn nhân lực.
Đồng thời các cơ sở đào tạo cũng cần có giải pháp để đáp ứng đòi hỏi chất lượng nguồn nhân lực du lịch.
Ngày càng cao của doanh nghiệp.
Trong khuôn khổ Hội chợ Du lịch Quốc tế Việt Nam Hà Nội 2024.
Hội nghị xúc tiến quảng bá du lịch tỉnh Thái Nguyên đã diễn ra tại thành phố Hà Nội.
Sự kiện nhằm giới thiệu về vùng đất, con người, những tiềm năng và thế mạnh.
Cùng các sản phẩm du lịch của địa phương đến với đông đảo công chúng.
Tại sự kiện, đại diện tỉnh Thái Nguyên đã giới thiệu một số chương trình tour du lịch kích cầu.
Kết nối giữa thành phố Hà Nội, các tỉnh thuộc đồng bằng sông Hồng với Thái Nguyên và một số tỉnh lân cận.
Mục đích sự kiện lần này nhằm quảng bá, giới thiệu về văn hóa điểm đến, sản phẩm tiềm năng thế mạnh.
Của các sản phẩm du lịch tỉnh Thái Nguyên, cung cấp danh mục dự án thu hút đầu tư vào lĩnh vực du lịch.
Trên địa bàn tỉnh Thái Nguyên, tìm kiếm cơ hội đối tác đầu tư ký kết hợp tác khai thác phát triển.
Tối đa tài nguyên du lịch, đa dạng hóa sản phẩm du lịch đặc trưng, góp phần tăng lượng khách du lịch đến với Thái Nguyên.
Hiện nay, tỉnh Thái Nguyên đã và đang tập trung xây dựng phát triển 4 dòng sản phẩm du lịch chính.
Gồm du lịch văn hóa tâm linh, lịch sử về nguồn, du lịch sinh thái nghỉ dưỡng, du lịch cộng đồng nông thôn gắn với văn hóa trà.
Du lịch MICE, thể thao, khám phá hang động mạo hiểm. Với nguồn tài nguyên du lịch hấp dẫn, độc đáo cùng với các giá trị văn hóa đặc sắc.
Hứa hẹn sẽ mang đến cho du khách một hành trình trải nghiệm trọn vẹn với đầy đủ sắc màu về vùng đất và con người Thái Nguyên.